Gia đình Bích La là phát huy cái truyền thống văn hóa của một cái vùng quê, ở vùng đồng bằng châu thổ của cái vùng lúa trọng điểm của huyện Triệu Hải này, và ý nghĩa của nó làm cho con người ta cảm thấy luôn là hướng về cội nguồn, hướng về những cái giá trị tốt đẹp của cha ông để lại. Dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 này, người dân tại làng Bích La lại phục dựng lễ gọi thần Kim Quy.
Buổi lễ được tổ chức với các phần dâng hương cúng tạ trời đất, các vị tiên linh khai thiên lập ấp và lễ cầu thần Kim Quy.
Cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa.
Tại lễ hội, du khách cũng như người dân của làng còn tham gia vui chơi với các trò chơi dân gian như hội bình thơ, hội bài chòi, thổi gà đất, viết thư pháp. Lễ hội Bích La là có từ 500 năm về trước. Lễ hội nó ăn trong máu thịt của người dân ở khu vực Bích La này. Và hiện tại bây giờ là tất cả cái khách thập phương, tất cả các nơi trong tỉnh, ngoài tỉnh đều biết cái lễ hội Bích La ở đây. Và hiện tại bây giờ thì đối với lễ hội Bích La năm nay thì có.

Những nét văn hóa đặc sắc từ xa xưa của cha ông truyền lại được giữ gìn cho những thế hệ mai sau.
Pháo đất là một trong những trò chơi dân gian có lịch sử lâu đời.
Với chất liệu sẵn có là đất, luật chơi đơn giản, kỹ thuật phơi bày tự nhiên như công việc đồng áng thường ngày nên ai cũng có thể chơi được nếu có sức khỏe.
Trong xã hội hiện đại, dù giới trẻ được tiếp xúc với nhiều trò chơi hiện đại, nhưng nhiều xã của huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Người dân vẫn háo hức nặn chơi và thi pháo đất.
Ông Nguyễn Đình Phòng đã có gần 60 năm gắn bó với pháo đất.
Cả tuổi thơ đến khi trưởng thành và đến tận bây giờ khi tóc đã ngả màu thời gian, ông Phòng vẫn gắn bó với pháo đất.
Cứ mỗi khi xuân về, ông lại háo hức chuẩn bị đất để làm pháo. Nguyên liệu để làm pháo phải là đất sét, đất thịt, không lẫn tạp chất.
Cái đất ấy thì khi mà đào đất đưa về thì mình phải dùng mai hoặc xẻng hoặc dao, mình thái thật mỏng, mình thái thật mỏng.
Mình lọc các cái.
Đất của đất chua nó bám vào cái đất sét, đất gan gà đấy, hoặc là đất màu, mình lọc hết nó ra.
Sau đó lấy vồ hoặc chày hoặc cối giã nó tạo hình nhiều lần.
Khi mà đất sờ vào nó mịn, ví dụ như thế này, nó mịn như thế này là đã được thành đất pháo.
Làm đất đá tỉ mỉ, đến công đoạn nặn pháo cũng cầu kỳ, nhẫn nại không kém.
Người pháo thủ phải như một nghệ sĩ, chế tác nên tác phẩm là pháo đất.
Từ nhào đến nặn đến gieo, tất cả đều phải đúng kỹ thuật.
Nếu không pháo sẽ không nổ.

Quá trình kỹ thuật là mình vỗ đều, cấu đều được thì nó ra dài được.
Khâu nặn pháo đã xong, các pháo thủ chia hai phe lần lượt gieo pháo.
Quả pháo đất chiến thắng, ngoài nổ to còn kèm theo yêu cầu đường pháo văng ra vừa dài, vừa thẳng, vừa dứt hẳn khỏi mâm.
Nhìn thì tưởng chừng đơn giản, nhưng để làm được là cả một kỹ thuật và kinh nghiệm dày dặn.
Ai cũng biết chơi và ai cũng muốn nghịch cái này.
Người lạ thì người ta nhìn rất là buồn cười, nhưng mà ở đây nó là cái phong tục như thế.
Từ trẻ con cho đến người già. Có cụ 70 bây giờ người ta vẫn cứ muốn vẫn nghịch cái này.
Chỉ duy nhất nguyên liệu là đất xét cùng sự khéo léo, khỏe khoắn từ đôi tay của người nông dân.
Dân dã đơn giản nhưng trò chơi pháo đất ở Vĩnh Bảo, Hải Phòng đều thu hút tất cả mọi người.
Cả làng cùng bận bịu, náo nức, dạo dực và cứ thế pháo đất được trao truyền.
Từ đời này sang đời khác, trở thành một nét văn hóa đẹp mỗi dịp Tết đến xuân về.
Trong phần tiếp theo của chương trình, hát giao duyên ngày Tết, nét đẹp của người dân tộc thiểu số Bắc Kạn.
Các siêu thị mở cửa sớm phục vụ người dân mua sắm.
Đông Sơn là xã miền núi của thành phố Tam Điệp.
đông sơn là sản phẩm

Theo người dân Đông Sơn, hàng năm cứ vào dịp đầu tháng Chạp, nhiều đoàn khách từ mọi miền đất nước đã tới Đông Sơn để mua đào Tết.
Không ít thương lái đến đặt mua cả vườn đào để trở đi khắp các tỉnh trong nước để bán.
Đã nói chơi hoa đào thì theo như cái bản chất của những người chơi.
Họ bình luận họ chơi hoa đào phai của Đông Xuân chúng tôi là cái độ vẻ đẹp của nó là.
Rất đầy đủ ý nghĩa. Hiện nay.
Đào phai Đông Sơn đang dần khẳng định thương hiệu trên thị trường.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân địa phương.
Cái thu từ cây đào, từ các làng nghề thì đã ổn định và phát triển ngày một hiệu quả hơn qua từng năm.
Để bảo tồn, duy trì và phát triển cây đào Đông Sơn cũng như phát triển làng nghề truyền thống.
Thì Đảng ủy, Ủy ban xã cái thực hiện cái nghị quyết 15 của thành phố Tam Điệp.
Xây dựng thương hiệu đào phai gắn với phát triển du lịch trên địa bàn.
Cây đào phai đã và đang từng bước đem lại hiệu quả kinh tế cao, hiện là cây hàng hóa có giá trị.
Nhất trong các cây trồng của xã, giúp hàng nghìn hộ nông dân trong xã thoát đói, giảm nghèo.
Thưa quý vị và các bạn, ngày Tết cùng với các hoạt động vui chơi giải trí hiện đại của cuộc sống.
Hôm nay, đồng bào dân tộc ở nhiều vùng miền của tỉnh Bắc Kạn vẫn giữ được nhiều nét văn hóa truyền thống đặc sắc.
Với người Nùng ở xã Xuân Dương, huyện Nari, trước trong và sau Tết, khi những nam thanh nữ tú cùng.
Nhau đón xuân, gặp nhau họ trao nhau những lời hát như vậy. Theo các cụ cao niên ở đây, lối hát giao.
Duyên không biết có từ bao giờ, nhưng cứ đời này qua đời khác, những câu hát họ trao nhau trong những.
Dịp lễ Tết, đám cưới vẫn tồn tại đến ngày nay.
Vào cái thời điểm là đám cưới này, có đám cưới này, rồi bắt đầu lễ hội này.
Đấy, lung tung này đi thì hay hát vào cái dịp đấy và Tết mùa xuân đấy, thì là hay hát vào cái dịp đấy.
Thì là nó được cái sự là tình cảm bạn bè với nhau, là đi gặp nhau là được cái đấy. Trước mình đã biết rồi.
Đã quan hệ với nhau rồi thì là hát giao duyên với nhau rồi thì bây giờ mình không lấy được nhau.
Tết đến với người Dao ở bản Cuôn.
Xã Ngọc Phái, huyện Trợ Đồn cùng với nhiều điểm độc đáo trong đời sống văn hóa khác.
Hát giao duyên cũng là nét chấm phá riêng biệt, thu hút sự quan tâm đặc biệt. Trai gái người Dao.
Hát giao duyên là để kết bạn tâm giao, từ những câu hát đó, nhiều đôi nam thanh nữ tú đã nên.
Duyên vợ chồng. Vào dịp đầu xuân, người Dao hát giao duyên còn mang ý nghĩa cầu cho mưa thuận.
Gió hòa, mùa màng bội thu, mong cho các gia đình được khỏe mạnh và bình an.
Ngợi ca quê hương đất nước. Chính những câu hát ấy, những làn điệu đã và đang gìn giữ bản.
Sắc trong những ngày Tết, những câu hát cũng chính là tình người, niềm khát khao, tin tưởng vào cuộc.
Sống tốt đẹp hơn mỗi độ xuân về. Không chỉ là hũ gạo tình thương hay nâng bước em đến trường được.
Cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đóng góp hàng tháng để hỗ trợ các hộ gia đình.
Khó khăn và học sinh trên hai tuyến biên giới. Trong dịp Tết cổ truyền dân tộc, bằng những việc.
Làm thiết thực, cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã và đang chăm lo Tết.
Cho người nghèo trên biên giới, giúp bà con đón một cái Tết cổ truyền vui tươi, đầm ấm.
Tại địa bàn biên giới tuyến biển, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo các.
Đồn biên phòng triển khai công tác nắm tình hình, rà soát trên các địa bàn phụ trách để kịp thời hỗ.
Trợ các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt là các hộ giáo dân nghèo, các hộ gia đình.
Chính sách, tạo điều kiện cho nhân dân vui xuân đón Tết vui tươi và đầm ấm.
Đã quan tâm ưu ái đến bà con giáo dân nghèo ở giáo xứ, đặc biệt là vừa xây dựng cho hai gia đình.
Bà con của giáo dân Mẹ Duyên và Mẹ Thanh. Mẹ Duyên thì bệnh tật, con cái bệnh tật, Mẹ Thanh tuổi già.
Đã được hai ngôi nhà rất là khang trang, một cái tổ ấm rất đầm ấm. Và đặc biệt hôm nay.
Các anh vẫn quan tâm đời sống.
Cách riêng ngày Tết, các anh đã chiếu cố, đã về tặng quà cho giáo dân để hưởng một ngày Tết an lành.
Tại các xã biên giới thuộc huyện miền núi A Lưới, các hoạt động thăm hỏi, tặng quà cho nhân dân được.
Diễn ra sôi nổi với nhiều chương trình ý nghĩa. Các đồn biên phòng đã phối hợp tổ chức nhiều chương.
Trình Ấm tình mùa đông, Xuân ấm nơi biên giới, qua đó vận động được sự ủng hộ của các cơ quan.
Doanh nghiệp, quý vị hảo tâm trong và ngoài tỉnh.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đã trích tiền lương của mình để đóng góp và tặng quà Tết cho.
Đồng bào khó khăn nơi biên giới với hàng nghìn suất quà Tết.
Từ những tình cảm, việc làm thiết thực của mỗi cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã dành cho nhân dân trên hai tuyến biên giới, mang đến cho những người dân nghèo.
Hoàn cảnh khó khăn một mùa xuân ấm áp hơn khi quân với dân cùng vui xuân đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Năm nay thời tiết ấm, lịch nghỉ Tết ngắn hơn nên người dân ở các thành phố lớn ít đi du lịch.
Vì thế mà nhu cầu mua sắm cũng tăng cao tại nhiều siêu thị.
Trong khi chợ truyền thống mở cửa thưa thớt.
Anh Tuấn Anh đã lựa chọn siêu thị để mua sắm trong những ngày đầu năm mới.
Tại đây, ngoài các mặt hàng tươi sống, anh có thể lựa chọn nhiều loại thực phẩm khác.
Đầu tiên là nó gần nhà mình và nó tiện cho việc mua bán. Về các chợ xung quanh nhà mình bây giờ thì họ.
Cũng chưa mở hàng, các cái tạp hóa xung quanh mình chưa mở hàng thì đến đây mình có thể mua được.
Tất cả những thứ mà mình muốn và giá cả cũng hợp lý và không có gì thay đổi. Và đến đây mình có thể mua sắm.
Thay thế dần thói quen tích trữ hàng hóa trước Tết, hiện nay nhiều người dân thường.
Chỉ mua đồ đủ dùng. Nắm bắt tâm lý này của người tiêu dùng, các siêu thị đều có kế hoạch mở cửa sớm.
Phục vụ nhu cầu mua sắm. Vì do công việc bận rộn nên là mùng 2 tôi ra khỏi cửa thì có ngay cái siêu thị.
Mở cửa gần nhà rất là tiện lợi, mà ngày Tết thì giá cả rất phải chăng mà không tăng giá, mà mọi người phục.
Mở cửa muộn hơn một vài siêu thị khác, nhưng ngay từ những giờ đầu mở cửa siêu thị.
Đã khá đông khách. Nhiều khách hàng cho biết do là khách quen nên đã có kế hoạch để đến sắm đồ khi siêu.
Mở cửa trở lại. Không bao giờ nhà mình tích lũy, có thể cứ mùng 3 Tết hàng năm gia đình nhà mình là cứ đi.
Đến đây là mua những cái đồ tươi ngon, thấy giá cả rất là phù hợp. Để chuẩn bị cho cái nhu cầu.
Mua sắm của bà con trong dịp sau Tết thì Big C cũng đã có cái sự chuẩn bị về nguồn hàng, đặc biệt là cam.
Kết giá cả sẽ không có sự biến động. Trong những ngày đầu năm mới, hệ thống siêu thị đã cung cấp.
Nguồn hàng phong phú, đa dạng, phục vụ nhu cầu của người dân, thay thế chợ truyền thống thường nghỉ.
Dài ngày. Không những thế, đây còn là nơi người dân đưa trẻ đến vui chơi và mua sắm trong những ngày.
Đầu năm mới. Cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi, hầm đèo Cả, cầu vượt biển Tân Vũ Lạch Huyện là ba công.
Trình giao thông trọng điểm có vốn đầu tư hàng chục nghìn tỷ đồng sẽ được khánh thành trong năm.
Cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi là một phần của tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam kết nối vận.
Chuyển quốc tế trong khu vực tam giác kinh tế Việt Nam Lào Campuchia qua hành lang Đông Tây, tuyến.
Cao tốc này dài gần 140 km, dự kiến được thông xe cuối năm 2017, tổng vốn đầu tư của toàn dự án.
Là gần 28.000 tỷ đồng, trong đó kinh phí xây lắp là hơn 17.000 tỷ đồng. Theo ban quản lý dự án.
Các gói thầu cơ bản đã đảm bảo, đáp ứng được yêu cầu tiến độ đã đề ra, phấn đấu trong quý.
Đã hoàn thành trên 70% khối lượng công việc. Sau khi hoàn thành 65 km này, các nhà thầu sẽ.
Thi công phần còn lại từ Tam Kỳ đến Quảng Ngãi để toàn dự án hoàn thành trong năm 2025.
Dự án thứ hai là hầm đèo Cả nằm trên quốc lộ 1A giữa tỉnh Khánh Hòa và Phú Yên, dự kiến khánh.
Thành vào tháng 7 năm 2017 sẽ rút ngắn thời gian cho các loại xe qua lại và xóa điểm đen nơi đây.
Dự án hầm đường bộ Đèo Cả có vốn đầu tư là hơn 16.600 tỷ đồng, có tổng chiều dài hơn 13 km.
Trong đó hầm Cổ Mã dài 4,6 km.
Cầu trên tuyến dài 1,2 km, 6,6 km đường dẫn, các công trình tiện ích cũng được đầu tư đồng bộ như.
Trung tâm điều khiển giao thông, trung tâm cứu hộ và trạm dừng nghỉ. Đèo Cả là hầm đường bộ đầu.
Tiên do người Việt Nam thực hiện, có quy mô chỉ xếp sau hầm đèo Hải Vân.
Thứ ba là dự án đường Tân Vũ Lạch Huyện là công trình trọng điểm quốc gia được thực hiện bằng.
Nguồn vốn vay ODA của Nhật Bản với tổng vốn đầu tư gần 12.000 tỷ đồng. Dự án có điểm nhấn là hơn 5.
Km cầu vượt biển, tốc độ thiết kế là 80 km trên giờ và đường dẫn dài hơn 10 km, quy mô 4 làn xe.
Theo ban quản lý dự án, đến nay liên danh nhà thầu đã thi công được 60% tổng khối lượng.
Giá trị dự án vượt 7% so với kế hoạch. Hiện các nhà thầu đang tập trung triển khai thi công các.
Hạng mục công trình chính của dự án như gia tải và thi công bệ, thân trụ cầu, thân trụ cầu chính.
Tiến hành đúc và lau lắp dầm. Dự kiến tháng 5 2017, cầu vượt biển Tân Vũ Lạch Huyện sẽ khánh thành và đưa vào sử dụng.
Trong phần tin thời sự quốc tế, tiết lộ danh tính hai kẻ xả súng làm nhiều người chết tại Canada.
Khai mạc hội nghị thượng đỉnh AU lần thứ 28.
Thưa quý vị và các bạn, sau quyết định hành pháp mới nhất gây nhiều tranh cãi của tân Tổng thống Mỹ Donald.
Trump liên quan đến người nhập cư. Quốc hội Iraq vừa bỏ phiếu yêu cầu chính phủ nước này trả đũa sắc lệnh của Tổng thống Mỹ Donald Trump cấm công dân 7 quốc gia Hồi giáo tới Mỹ.
Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi chưa có phản ứng gì sau sắc lệnh cấm công dân 7 quốc gia Hồi giáo tới Mỹ.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Iraq Ibrahim al-Jafari đã lên kế hoạch gặp đại sứ Mỹ tại Iraq để bày tỏ sự thất vọng của Iraq về sắc lệnh trên.
xác lệnh hành chính siết chặt chính sách cấp thị thực nhập cư
Chặt chính sách cấp thị thực nhập cảnh và tiếp nhận người tị nạn vào Mỹ đã được tân Tổng thống Donald Trump ký ngày 27 tháng 1 vừa qua.
Theo đó, nâng thời gian xét thị thực đối với tất cả người tị nạn lên 4 tháng và tạm thời ngừng cấp thị thực nhập cảnh vào Mỹ đối với 7 quốc gia có người Hồi giáo chiếm đa số.
Các quyết định hành pháp mới nhất của tân Tổng thống Mỹ Donald Trump đã gây ra những phản ứng trái chiều trong chính giới Mỹ cũng như tại nhiều nước trên thế giới.
tiếp tục cập nhật thông tin
Tiếp tục cập nhật thông tin liên quan đến vụ xả súng tại Canada.
Các nguồn tin sở tại tiết lộ, hai nghi can trong vụ xả súng tại Trung tâm Văn hóa Hồi giáo Quebec vừa qua là Alexandre Bissonnette và Mohamed Khadi.
Theo giới chức tòa án thành phố Quebec, hai nghi can này bị buộc tội ngay trong chiều 30 tháng 1.
Trong khi đó, cảnh sát từ chối xác nhận danh tính các nghi can mà chỉ cho biết cả hai đều trong độ tuổi từ 26 đến 34.
Một cuộc điều tra khẩn cấp trên diện rộng cũng đang được tiến hành.
Với sự tham gia của khoảng 2.000 cảnh sát.
Một nguồn tin giấu tên cho biết cảnh sát đang điều tra xem hai nghi can có phải là cựu sinh viên trường đại học Laval hay không.
Vụ xả súng trên xảy ra vào khoảng 20 giờ tối ngày 29 tháng 1 theo giờ địa phương.
Tức là 8 giờ sáng ngày 30 tháng 1 theo giờ Việt Nam, tại thành phố Quebec, khi hàng chục tín đồ đang hành lễ.
Theo nguồn tin ban đầu cho biết đã có ít nhất 6 người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương.
Hai đối tượng tình nghi cũng bị bắt giữ ngay sau đó.
Hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Phi AU.
Vừa khai mạc tại thủ đô Addis Ababa của Ethiopia với việc ghi nhận nhiều thành quả kinh tế xã hội tại châu lục này.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Ủy ban châu Phi Nkosazana Dlamini Zuma.
Hoan nghênh tiến bộ đã đạt được trong các lĩnh vực, từ việc tự do đi lại đến phát triển đường sắt và chấm dứt tình trạng tảo hôn.
Các nước tăng trưởng kinh tế nhanh nhất châu lục như Ethiopia, Cộng hòa Dân chủ Congo, Cote d'Ivoire, Mozambique, Tanzania và Rwanda.
Cũng nằm trong số các nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất thế giới.
Bên cạnh đó, bà cũng kêu gọi 13 nước châu Phi đưa ra cam kết đi đầu trong việc khởi động thị trường hàng không châu Phi đơn nhất trong năm 2017.
Đồng thời ca ngợi các tiến bộ đạt được về bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ.
Tăng sự đại diện của họ trong các lĩnh vực công, giảm tỷ lệ tử vong ở bà mẹ và trẻ em.
Tại hội nghị, Ngoại trưởng Cộng hòa Chad Moussa Faki đã được bầu làm Chủ tịch Ủy ban châu Phi nhiệm kỳ tới.
Liên quan đến tranh chấp các khu định cư bờ Tây, chính quyền Ả Rập Xê Út vừa lên án việc Israel xây dựng các khu định cư ở bờ Tây.
Trong bối cảnh nhà nước Do Thái chuẩn bị bỏ phiếu hợp pháp hóa các khu vực này.
Chính phủ Ả Rập Xê Út cho rằng việc cho phép xây dựng các khu định cư mới trên đất người Palestine là nhằm do thái hóa phần lớn Đông Jerusalem.
Ả Rập Xê Út cũng cho rằng việc xây dựng các khu định cư Do Thái là đi ngược lại mong muốn của cộng đồng quốc tế.
Và ngăn cản cơ hội đạt được hòa bình và ổn định tại khu vực.
Cùng ngày, văn phòng Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu thông báo một dự thảo mới được trình lên Quốc hội xem xét.
Nhằm cho phép hợp thức hóa các khu định cư ở bờ Tây và ngăn chặn các nỗ lực phá hoại các khu định cư này.
Cộng đồng quốc tế coi tất cả các khu định cư Do Thái tại Đông Jerusalem và bờ Tây là bất hợp pháp.
Bất kể việc được chính quyền Israel cấp phép xây dựng.
Lực lượng quân đội giải phóng quốc gia gọi tắt là ELN của Colombia bày tỏ hoan nghênh việc chính phủ của Tổng thống Juan Manuel Santos.
Vừa thực hiện cam kết ân xá cho hai tù nhân, thành viên của tổ chức vũ trang này.
Đây là một trong những điều kiện mà hai bên đạt được để có thể tiến hành hòa đàm vào ngày bảy.

Lực lượng quân đội giải phóng quốc gia ELN đánh giá cao hành động khoan hồng của chính phủ Colombia.
Hai tù nhân được thả sẽ là thành viên tham gia tiến trình hòa đàm vào tháng tới tại Ecuador, quốc gia trung gian hòa giải.
Trong khi đó, lực lượng này sẽ phải trả tự do cho nghị sĩ Choco Odi Sanchez, người bị bắt làm con tin từ tháng 8 năm 2013.
Đây là điều kiện của chính phủ Colombia để có thể tiến hành đàm phán.
ELN là nhóm vũ trang duy nhất còn hoạt động tại Colombia sau khi chính phủ nước này và lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC ký thỏa thuận hòa bình hồi cuối năm ngoái.
Các cuộc họp để bàn về công tác hậu cần cho đàm phán giữa hai bên nhằm chấm dứt cuộc xung đột vũ trang sau hơn 5 thập kỷ nội chiến ở Colombia đã được khởi động hôm 13 tháng 1 vừa qua, sau nhiều lần bị trì hoãn. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.